Những ngày đầu trong quân ngũ, các tân binh sẽ không tránh khỏi lạ lẫm và gặp không ít khó khăn để hòa nhập cuộc sống mới.
Do đó, ngay sau khi tiếp nhận chiến sĩ mới, các đơn vị được giao nhiệm vụ trực tiếp huấn luyện.
Đã nhanh chóng ổn định biên chế, tổ chức để giúp các chiến sĩ mới sẵn sàng bước vào mùa huấn luyện với tâm thế tốt nhất.
Một trong những bài tập đầu tiên mà chiến sĩ mới Trung đoàn 88, Sư đoàn 302, Quân khu 7 phải trải qua đó là gấp chăn màn.
Để việc gấp đạt kết quả theo yêu cầu, các chiến sĩ mới phải theo dõi kỹ hướng dẫn của người chỉ huy và thực hiện nhiều lần để nhuần nhuyễn.
Đây chỉ là một trong nhiều nhiệm vụ mà chiến sĩ mới phải trải qua trong thực hiện chế độ sinh hoạt hàng ngày ở đơn vị, trước khi đến với những bài huấn luyện trên thao trường. Thời gian.

Mấy anh giúp đỡ rất là nhiều và sắp xếp cái thời gian cho mình hợp lý.
Để giúp chiến sĩ mới nhanh chóng hòa nhập môi trường quân đội sau khi nhận quân, ổn định nơi ăn, chốn ở, biên chế, Trung đoàn 88 đã tổ chức huấn luyện ngoại khóa, truyền thống của trung đoàn cho các tân binh.
Đặc biệt, sau lễ ra quân huấn luyện ngày 1 tháng 3 vừa qua, các tân binh đã nhanh chóng bước ngay vào huấn luyện, điều lệnh đội ngũ, học chính trị, giáo dục tư tưởng.
Đơn vị xác định là anh em chưa.
Có quen với lại chế độ học tập, sinh hoạt, từ cái chế độ ăn uống, ngủ nghỉ trong đơn vị.
Chính vì vậy thì cán bộ trong đơn vị là từ tiểu đội, trung đội đến đại đội thì luôn có cái sự quan tâm, động viên cũng như là giúp đỡ anh em trong cái quá trình từ những cái việc nhỏ nhất.
Hiện cái chế độ hàng ngày, xây dựng cho anh em được cái quỹ thời gian nó phù hợp để thực hiện đúng đủ các cái quy định của đơn vị.
Dù còn nhiều khó khăn, bỡ ngỡ khi lần đầu vào môi trường quân đội, nhưng bằng ý chí quyết tâm, lý tưởng của tuổi trẻ, sự quan tâm động viên kịp thời của các cấp chỉ huy trung đoàn.
Những chiến sĩ mới tại Trung đoàn 88 luôn sẵn sàng nhận và quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, góp phần xây dựng đơn vị vững mạnh toàn diện.